Sự xuất hiện của cơn bão Aere khiến gió mùa Tây Nam ở phía Nam sẽ hoạt động với cường độ mạnh hơn.
Và đây cũng chính là nguyên nhân khiến mưa diện rộng tiếp tục duy trì ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Với lượng mưa từ 30 đến 50 mm.
Một số nơi phía Bắc Tây Nguyên và Đông Nam Bộ, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ có mưa to đến với lượng mưa từ 60 đến 80 mm.
Vì thế khả năng ngập úng ở các vùng thấp trũng ở thành phố Hồ Chí Minh là khá cao.
Không chỉ gây mưa cho Tây Nguyên và Nam Bộ, gió mùa Tây Nam với cường độ mạnh được dự báo.
Là sẽ gây mưa cho cả khu vực miền Trung, mà cụ thể sẽ là các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận.
Trong đó vùng trọng điểm chính là các tỉnh phía Nam của Trung Bộ.
Từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận với lượng mưa từ 10 đến 30 mm.
Không mưa nhiều như miền Trung và Nam Bộ, trong đêm nay và ngày mai.
Thời tiết tại Bắc Bộ khá ổn định.
Trời chỉ nhiều mây kèm theo một lớp sương mù nhẹ bao phủ vào lúc sáng sớm.
Sau đó từ 8 giờ sáng trở đi, sương mù nhanh chóng tan đi và nhường chỗ cho nắng xuất hiện.
Nhiệt độ vì thế tăng dần từ mức 24 đến 25 độ vào buổi sáng.
Và vào buổi trưa sẽ lên khoảng từ 29 đến 30 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.